Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thu Thủy.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý kinh doanh nhà tp hcm.
Và Lê Thị Thanh Thúy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoa Tháng Năm.
Và công ty cổ phần đầu tư La Vernue do liên quan đến dự án khu đất 812 Lê Duẩn.
Quận 1, tp hcm.
Hai bị can trên bị bắt để điều tra hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi được Viện Kiểm sát tối cao phê chuẩn, cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của hai bị can.
Việc khởi tố bắt tạm giam bà Thủy và bà Thúy là diễn biến mới nhất trong quá trình Bộ Công an mở rộng vụ án.
Vi phạm quy định quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại tp hcm.
Liên quan đến dự án tại khu đất số 8, số 12 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, cơ quan điều tra đã bắt ông Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và hàng loạt lãnh đạo sở ngành cá nhân khác liên quan đến hành vi giao đất không đấu giá.
Giao dự án cho doanh nghiệp không đủ năng lực, chấp thuận cho doanh nghiệp tham gia hợp tác sai quy định.
Đối với khu đất 8 số 12 Lê Duẩn.